Thưa quý vị, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội.
Từ 18 h ngày 20 tháng 7 cho đến 7 h ngày 21 tháng 7.
Trên địa bàn thành phố có thêm 26 ca mắc covid mười chín.
Trong đó 23 ca là F1 và 3 ca phát hiện qua sàng lọc cộng đồng.
Đến sáng nay tại Bà Rịa Vũng Tàu cũng ghi nhận thêm 61 ca mắc covid mười chín mới.
Năm ca ghi nhận trong khu vực cách ly tập trung.
Các ca còn lại ghi nhận trong khu vực phong tỏa.
Ngành y tế đang tiến hành khẩn trương truy vết các F1, F2, F3.
Trong khi đó, dịch bệnh COVID-19 vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp tại Khánh Hòa.
Sáng nay, tỉnh này ghi nhận 24 ca dương tính với SARS cov hai.
Trong đó có 12 ca phát hiện trong cộng đồng, 5 trường hợp đã tử vong do covid mười chín.
Thưa quý vị, các tỉnh, thành phố đang giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Có thể áp dụng các biện pháp với yêu cầu cao hơn và chặt chẽ hơn.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý trong nghị quyết số 74.
Về phiên họp chuyên đề phòng chống dịch covid mười chín mà chính phủ vừa ban hành.
Theo đó, Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Các bộ ngành tăng cường chỉ đạo tập trung và thống nhất chuyên sâu.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam ở cấp liên vùng.
Đồng thời tăng cường kỷ luật kỷ cương, nâng cao ý thức chấp hành của người dân.
Bảo đảm thực hiện chặt chẽ hơn, hiệu quả hơn các biện pháp phòng chống dịch.
Theo chỉ thị 16, đặc biệt có thể thực hiện giãn cách xã hội ở mức cao hơn.
Đối với các địa bàn có diễn biến dịch tễ phức tạp tại một số địa phương.
Chính phủ cũng giao Bộ trưởng Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư và các cơ quan liên quan ban hành danh mục mua sắm tập trung.
Đối với các sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch.
Đặc biệt là nâng cao ý thức và sự chấp hành chỉ thị 16 của nhân dân.
Đối với các yêu cầu về giãn cách cá nhân với cá nhân, giữa gia đình với gia đình.
Không tụ tập đông người, hạn chế việc đi lại, không ra khỏi nhà nếu không có việc thật sự cần thiết.
Các cơ quan đơn vị tăng cường làm việc trực tuyến, bố trí người đi làm luân phiên tại công sở không quá 50.
Trong khi đó, Chủ tịch UBND tp Hcm Nguyễn Thành Phong vừa ký văn bản khẩn gửi các quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức về việc hướng dẫn phối hợp giữa cơ quan y tế địa phương và gia đình.
Tổ chức cơ sở cách ly tập trung cho các f trên địa bàn.
Nhân dân tp hcm yêu cầu chính quyền các địa phương ban hành ngay quyết định thành lập cơ sở cách ly tập trung.
Cho các f tăng cường sự giám sát cho nhóm đối tượng này.
Những f được áp dụng biện pháp cách ly tập trung tại quận huyện là trường hợp dương tính sars cov hai.
Nhưng không có triệu chứng lâm sàng, không có bệnh lý nền hoặc bệnh lý nền được điều trị ổn định, không béo phì.
Đối với cơ sở hạ tầng cách ly tập trung các f, các quận huyện có thể sử dụng cơ sở hạ tầng sẵn có.
Tại địa phương như khu ký túc xá trường học, trung cư mới chưa sử dụng, khách sạn, nhà nghỉ trường học.
Ubnd tp hcm yêu cầu trong mỗi khu cách ly.
Các đơn vị cần bố trí khu cách ly riêng cho người xét nghiệm nhanh dương tính sars cov hai.
Và người đã có kết quả xét nghiệm rt pcr dương tính.
Đặc biệt, chính quyền tp hcm yêu cầu mỗi cơ sở cách ly tập trung phải bố trí phòng cấp cứu.
Với các trang thiết bị cơ bản có bình oxy.
Mỗi khu cách ly tập trung F cần ít nhất 5 tới 10 bình oxy để cho nhiều người bệnh thở một lúc trong lúc chờ chuyển viện.
Gần 21 giờ tối ngày 20 tháng 7, chuyến bay đầu tiên chở.
196 người Bình Định từ tp hcm về quê đã hạ cánh xuống sân bay Phú Cát.
Đây là những người có hoàn cảnh khó khăn, không việc làm, không có chỗ ở ổn định trong tp hcm.
Được tỉnh Bình Định đón về quê bằng máy bay.
Sau khi xuống sân bay, 196 người này được cơ quan chức năng tỉnh Bình Định sắp xếp lên 5 xe ô tô.
Sau đó đưa về khu cách ly tập trung do Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh quản lý.
Được biết trong 2 tuần tới, tỉnh Bình Định sẽ bố trí 3 chuyến bay nữa vào các ngày 23, 27 và 30 tháng 7.
Dự kiến đưa khoảng 1 người dân Bình Định từ thành phố Hồ Chí Minh trở về quê để tránh dịch.
Trước khi lên máy bay về quê, người dân sẽ được xét nghiệm sars cov hai.
Khi về đến Bình Định sẽ được xe ô tô đón về các khu cách ly tập trung 7 ngày và tiến hành xét nghiệm SARS cov 2 theo quy định.
Sau 7 ngày, ai có kết quả xét nghiệm âm tính thì được đưa về nhà và tiếp tục theo dõi, giám sát và lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Xin được chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Mới đây, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vừa giải cứu thành công một bé trai bị kẹt giữa khe tường hẹp của hai ngôi nhà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các chiến sĩ đã nhanh chóng phá tường và giải cứu nạn nhân ra ngoài an toàn.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 19 tháng 7, một người đàn ông trình báo về cháu trai 14 tuổi bị tự kỷ đi ra khỏi nhà từ 14 giờ chưa thấy về.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an phường Cổ Nhuế 1 cùng gia đình đã tiến hành tìm kiếm cháu bé.
Phát loa thông báo, đồng thời cùng gia đình tỏa đi tìm kiếm.
Đến khoảng 16 h ngày 20 tháng 7, lực lượng công an cùng gia đình đã phát hiện cháu bị kẹt tại khay tường giữa nhà số 43 và 45, ngõ 581 đường Phạm Văn Đồng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường và giải cứu cháu bé.
Hiện trường là khe tường hẹp chỉ khoảng hơn 20 cm và cháu bé bị kẹt nghiêng không di chuyển được.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã.
Dùng máy tách bê tông thao tác vừa đủ độ để không làm chấn động mạnh, ảnh hưởng đến sức khỏe của cháu.
Sau thời gian nỗ lực, tổ công tác đã đục phá bức tường cứu cho bé thành công và an toàn đưa đi cấp cứu.
Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch bồi thường giải phóng mặt bằng dự án cảng hàng không quốc tế sân bay Long Thành, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã triển khai chi trả tiền bồi thường, hỗ trợ các hộ dân có đất nằm trong dự án thuộc diện giải tỏa.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân mà nhiều đối tượng đã tìm cách để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với hình thức chạy.
Và tìm cách hợp thức hóa hồ sơ để người dân có thêm tiền đền bù.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
Khi chính quyền thu hồi đất làm dự án sân bay Long Thành, nhiều hộ dân ở xã Suối Trầu, nay là xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Có đất, tài sản trên đất thuộc diện phải thu hồi và có một số trường hợp sẽ không được đền bù.
Trong đó có những hộ dân xây dựng chuồng gà sau năm 2015.
Biết được chủ trương này, Trần Quang Sơn từng là phó trưởng ấp Suối Chầu Ba, xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Đã gặp hơn 10 hộ dân xây dựng chuồng gà sau thời gian được áp dụng đền bù.
Gợi ý mỗi hộ đưa 10 triệu đồng để Sơn tìm cách hợp thức hóa hồ sơ, giúp người dân có thêm tiền đền bù.
Tin lời Sơn, nhiều hộ đã đưa tổng cộng 60 triệu đồng để chạy hồ sơ đền bù.
Không nhận được đền bù như lời hứa, các hộ dân đã làm đơn tố giác đến cơ quan công an.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Trần Quang Sơn để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng số trại gà của anh ấy và anh An là 12 trại. Thì tôi ra giá là 10 triệu một trại, tổng số tiền là 120 triệu.
Nếu như anh đồng ý làm. Thì anh ấy đồng ý thì tôi lấy trước một nửa là 60 triệu.
Và tôi đã nhận tiền của anh Nội là 60 triệu đồng.
Cán bộ ấp trong cái quá trình kiểm đếm về cái tài sản trên đất để mà triển khai cái dự án thu hồi sân bay Long Thành.
Thì đã xảy ra cái tình trạng là đưa ra cái thông tin không đúng cái sự thật, làm cho người dân họ nhầm tưởng và tin tưởng.
Trao tiền cho ông Trần Quang Sơn để ông có cái cơ hội chiếm đoạt.
Thì đây là một trong những cái vấn đề mà người dân cần phải nêu cao cái ý thức cảnh giác.
Theo công an huyện Long Thành, không chỉ lừa đảo đền bù, lợi dụng tình hình triển khai dự án xây dựng sân bay Long Thành.
Và thi công các gói thầu liên quan nên thời gian gần đây, nhiều đối tượng đã vẽ ra các gói thầu ảo.
Hợp đồng kinh tế ảo có giá trị lớn để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các tổ chức và cá nhân.
Ngoài ra chúng còn dùng thủ đoạn để kêu gọi góp vốn, hợp tác khai thác vận chuyển đất tầng phủ.
Rồi yêu cầu nạn nhân chuyển tiền đặt cọc để bảo đảm việc thực hiện hợp đồng, rồi cao chạy xa bay. Nên tiếp cận các thông tin chính thống của cơ quan nhà nước đã tuyên truyền và đưa ra những cái thông tin, những cái áp phích trong các cái địa bàn để chúng ta thấy được đó là.
Qua các vụ lừa đảo trên, cơ quan công an khuyến cáo các doanh nghiệp và người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Để tránh bị các đối tượng lợi dụng việc đền bù, triển khai xây dựng dự án sân bay Long Thành để lừa đảo trục lợi dưới nhiều hình thức tinh vi.
Thưa quý vị, tính đến ngày 20 tháng 7, Bệnh viện Giã chiến số 1 tp hcm có 4.423 F đang điều trị tại đây.
Nhưng từ ngày 27 tháng 6 đến nay, số bệnh nhân xuất viện đã là 1.712. Đây là một.
Vui giữa tình hình dịch bệnh có diễn biến căng thẳng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Ban Giám đốc Bệnh viện Giã chiến số 1 tp hcm, trong số hơn 1.700 trường hợp F được xuất viện trong thời gian qua.
Có 190 ca vẫn có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov hai nhưng chỉ số nồng độ virus thấp, có thể xuất viện và tiếp tục theo dõi tại nhà.
Bệnh viện giã chiến thu dung điều trị covid mười chín số 1 đi vào hoạt động từ ngày 26 tháng 6.
Có quy mô 4.500 giường đặt tại ký túc xá của Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh Đại học Quốc gia Đại học Tp hcm. Theo Sở Y tế Tp hcm.
Bệnh viện giã chiến số 1 là loại hình cơ sở tiếp nhận điều trị tầng 1 của mô hình tháp 4 tầng.
Có nhiệm vụ tiếp nhận điều trị toàn bộ số ca mắc mới và các trường hợp đang được cách ly tập trung F1 chuyển sang F.
Đồng thời, cơ sở y tế này chủ động phân loại độ nặng của bệnh nhân để kịp thời chuyển tuyến.
Giảm tình trạng quá tải tại các bệnh viện được phân công tiếp nhận và điều trị trường hợp nặng hơn.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội vừa chỉ đạo khẩn hai lực lượng công an và giao thông vận tải.
Khắc phục ngay tình trạng ùn tắc cục bộ tại 22 chốt kiểm dịch ra vào thành phố.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng đã chỉ đạo thanh tra Sở Giao thông Vận tải tại 22 điểm chốt trên địa bàn.
Đối với phương tiện đã được cấp thẻ nhận diện phương tiện sẽ cho qua ngay.
Cần thiết thì kiểm tra sát xuất và hạn chế để xảy ra ủn tắc giao thông trên các tuyến.
Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải đã chỉ đạo ban duy.
Tu cùng phòng kết cấu, bố trí biển báo, phối hợp với thanh tra phân loại luồng xanh.
Để các phương tiện được di chuyển thuận tiện.
Đối với các phương tiện cá nhân, ngay sau khi có chỉ đạo của Chủ tịch UBND thành phố.
Công an tp Hà Nội đã nghiên cứu và có biện pháp để giải quyết nhanh nhất các thủ tục.
Để người dân thuận tiện trong việc lưu thông, trong đó cố gắng tối đa giảm thủ tục hành chính.
Để các phương tiện nhanh chóng lưu thông qua chốt, lực lượng chức năng cũng khuyến cáo.
Người điều khiển phương tiện giao thông cần chuẩn bị sẵn các loại giấy tờ cần kiểm tra.
Và khuyến khích khai báo y tế online trước khi đến chốt.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Có diễn biến phức tạp, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh đã cùng các lực lượng chức năng.
Căng mình ngày đêm bám trụ, bất kể mưa nắng để kiểm tra lượng người và phương tiện ra vào tỉnh.
Nhằm ngăn chặn kịp thời nguồn lây lan dịch bệnh COVID-19.
Và với tinh thần cùng chung tay chống dịch thì đã có không ít những tình cảm thể hiện tình quân dân.
Tạo thêm sức mạnh và động lực để cán bộ chiến sĩ vượt qua khó khăn vất vả, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đây là hình ảnh vào những buổi tối tại các chốt kiểm tra phòng chống dịch covid mười chín trên quản lộ Phụng Hiệp.
Đoạn giáp danh địa bàn giữa Cà Mau và Bạc Liêu.
Tuyến đường trên là một trong những tuyến có lưu lượng người và phương tiện từ các tỉnh thành.
Đổ về đây rất lớn.
Chính vì vậy, bên cạnh việc đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Thì việc kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ, kịp thời phát hiện những người đi về từ vùng dịch.
Đưa cách ly tập trung là nhiệm vụ quan trọng được đặt lên hàng đầu.
Bất kể lúc nào, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh và các lực lượng chức năng vẫn kiên trì bám trụ.
Quyết tâm ngăn chặn dịch covid mười chín ngay từ cửa ngõ.
tuyến đường trên là một trong những tuyến có lưu lượng người và phương tiện từ các tỉnh thành

Những ngày gần đây, lưu lượng người dân lao động từ các tỉnh thành trở về Cà Mau ngày một đông.
Để vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch, vừa giữ gìn an ninh trật tự.
Giám đốc công an tỉnh đã điều động lực lượng phương tiện tăng cường hỗ trợ các chốt kiểm tra phòng chống dịch covid mười chín.
Trước những khó khăn vất vả trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, những ngày qua.
Không ít tập thể cá nhân mạnh thường quân hàng ngày cùng nhau vận động quyên góp để mua từng thùng mì.
Nấu những phần ăn và các vật dụng thiết yếu trong sinh hoạt khác mang đến tặng cho cán bộ chiến sĩ tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19. Bữa đó lại lần đầu thấy các chiến sĩ người nào người nấy ăn mì gói á, rồi cái về cái phát cái tâm lên, phát cái.

Cũng không ngại gian khó nên tụi em cũng không có ngại cực khổ để mà hỗ trợ hết mình với chốt để cầu mong sao cho mau hết dịch.
Các lực lượng của bộ đội công an rồi trực đây là ngày đêm thấy cũng vất vả và gia đình thì cũng tạo mọi điều kiện.
Để làm sao cho cái là anh em có chỗ ăn chỗ nghỉ và cũng và cái mảng lĩnh vực mà cái là như ăn uống cải thiện đời sống hàng ngày.
Thì tôi cũng đi là nhờ xin là có người dân ở xung quanh này này.
Rồi cái là xin bắt cá.
Rồi bắt rau cỏ gì đó.
Và rồi anh em là chế biến ăn để làm sao là đảm bảo cái cuộc sống cho nó tốt.
Để phục vụ coi như là công việc để phòng chống dịch cho nó được là đảm bảo hiệu quả tốt hơn.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, các cấp chính quyền và lực lượng chức năng trong tỉnh Cà Mau.
Đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Bên cạnh đó, người dân không nên hoang mang, tin tưởng vào các cấp chính quyền.
Đồng thời chung tay hỗ trợ giúp đỡ các lực lượng.
Thắt chặt tình quân dân, chung tay vượt qua đại dịch.
Thưa quý vị, tội phạm mua bán người luôn có nhiều thủ đoạn tinh vi và khó lường.
Loại tội phạm này thường lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của các cô gái trẻ ở vùng nông thôn.
Chưa có công ăn việc làm ổn định, muốn thoát ly gia đình để mưu cầu cuộc sống đầy đủ hơn.
Rồi rụ rỗ lừa gạt bán họ cho những đường dây mua bán người xuyên quốc gia.
Hay các tụ điểm kinh doanh nhạy cảm.
Những năm gần đây, lợi dụng sự phát triển của mạng internet.
Các đối tượng đã tìm cách tiếp cận và rụ rỗ các bé gái đang tuổi học sinh.
Thông qua mạng xã hội và sau đó lừa bán các em.
Nhiều vụ việc đã xảy ra trong thời gian qua đã là hồi chuông cảnh báo tới các gia đình.
Các bậc phụ huynh trong quản lý giáo dục con em mình.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Một vụ việc gây rúng động dư luận thời gian vừa qua.
Đó là từ lá đơn trình báo của một phụ nữ gửi đến công an huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Trình báo về việc con gái bị mất tích.
Lực lượng công an đã vào cuộc điều tra, khám phá chuyên án mua bán người.
mà nạn nhân là các bé gái dưới 16 tuổi.
Chỉ sau 24 giờ tích cực điều tra truy xét.
Ban chuyên án đã bắt giữ hai đối tượng tội phạm và giải cứu thành công 6 bé gái dưới 16 tuổi.
Và hai cô gái 18 tuổi và 20 tuổi.
Các nạn nhân đều bị đối tượng dụ dỗ, lừa bán và ép làm nhân viên phục vụ.
Tại quán karaoke, quán massage, bị nuôi nhốt tại một căn nhà.
Tại xã Hy Cương, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Sau khi nhận được tin báo của công dân ở trên địa bàn về cái việc con gái.
Là trẻ em bị mất tích thì đồng chí giám đốc và đồng chí phó giám đốc.
Phụ trách cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã chỉ đạo.
Lực lượng cảnh sát hình sự tập trung áp dụng mọi biện pháp.
Nghiệp vụ đồng bộ để tiến hành triển khai xác minh.
Truy xét nhanh để làm sao mà nhanh nhất có thể là truy tìm được.
Các cháu để giải tỏa cái nỗi lo lắng cho gia đình nạn nhân.
Và khi mà đã có thông tin xác định là.
Nạn nhân đã đưa đến địa bàn tỉnh Phú Thọ thì ngay trong đêm.
Lực lượng hình sự đã cử tổ công tác.
Đi đến địa bàn để rà quét địa bàn rồi thu thập tài liệu.
Và giải cứu thành công được 8 cháu gái.
Các đối tượng tội phạm mua bán người đã thông qua mạng xã hội Facebook.
Để kết bạn, làm quen với các thiếu nữ độ tuổi từ 14 đến 16 tuổi.
Trú tại các huyện Nghĩa Hưng, Nam Trực, Hải Hậu của tỉnh Nam Định.
Chúng lợi dụng tâm lý nhẹ dạ cả tin.
Muốn được tự lập sớm của các cháu bé.
Và đã rụ rỗ các nạn nhân lên Phú Thọ.
Làm quán cắt tóc, quán ăn, bán trà sữa.
Với lời hứa công việc nhẹ nhàng, lương cao.
Sau khi các cháu bé sập bẫy, đồng ý đi theo lên Phú Thọ.
Các đối tượng đã nhốt các cháu trong một căn nhà.
và cử người canh gác.
Đây là phương thức thủ đoạn chung.
Của tội phạm mua bán người trong thời gian qua.
quá trình điều tra các vụ án liên quan mua bán người
Mà đặc biệt là vụ án gần đây nhất là vụ án mua bán người.
Dưới 16 tuổi xảy ra trên tỉnh Nam Định.
Thì nhận thấy là các đối tượng.
Dùng thủ đoạn là tìm kiếm các.
Tìm kiếm trên Facebook các cháu mà nhẹ dạ cả tin này.
Thiếu hiểu biết này và thiếu sự quản lý.
Từ phía gia đình và nhà trường.
Và muốn tự lập từ sớm.
Đó là cái thủ đoạn mà các đối tượng thường.
Để tìm kiếm các cháu.
Vụ việc này đã cho thấy công tác tuyên truyền.
Về phương thức thủ đoạn của tội phạm mua bán người.
Cần phải được đẩy mạnh và chú trọng hơn nữa.
Trong đó, từ mỗi gia đình, mỗi bậc phụ huynh.
Cần chủ động quan tâm và giáo dục con em mình.
Có nhận thức về các thủ đoạn của tội phạm mua bán người.
Đặc biệt trên không gian mạng. Qua công.

Không có nhiều thời gian, nhiều điều kiện để mà quán xuyến cái việc học tập cũng như là sinh hoạt.

Dụng nó rủ rê lôi kéo để trở thành.
Điều gì sẽ xảy ra nếu lực lượng công an không kịp thời?
Cứu các bé gái khỏi cạm bẫy của tội phạm mua bán người. Chắc chắn hậu quả từ hành vi của tội phạm mua bán người sẽ vô cùng nặng nề với tương lai của các em gái.
Do đó, các cơ quan chức năng, các ban ngành đoàn thể.
Cần vào cuộc với tinh thần trách nhiệm.
Và sự quyết liệt hơn nữa trong công tác đấu tranh.
Và phòng ngừa loại tội phạm này.
Tại Kiên Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Đang tạm giam đối tượng danh tính Trần Tấn Tài.
Và Danh Hảo về tội cối gây thương tích.
Bị hại là Nguyễn Văn Tứ cùng chú tại địa phương.
Theo kết quả điều tra vào ngày 6 tháng 6.
Nhóm của Tài, Hảo và Tính nhậu cùng với Trương Thanh Nguyện.
Tại một quán nhậu.
Khoảng 20 phút sau, Hảo và Tính có việc nên rời đi.
Lúc này nhóm của Tứ và hai người bạn đi đến quán nhậu.
Thì được Nguyện rủ vào nhậu cùng.
Trong lúc nhậu giữa hai nhóm đã xảy ra mâu thuẫn.
Dẫn đến đánh nhau thì được chủ quán nhậu căn ngăn.
Nên nhóm của Tứ bỏ đi.
Lúc này Hảo quay lại quán nghe sự việc.
Thì biết được Nguyện và Tài bị nhóm Tứ đánh.
Hảo và Tính đã lấy ba con dao, một cây gậy điện.
Sau đó đi tìm nhóm của Tứ để đánh trả thù.
Khi vừa thấy Tứ, Hảo và Tài xông vào đánh.
Thị và đâm Tứ bị thương.
Sau khi gây án xong, nhóm của Tài đi về nhà.
Thì bị công an bắt giữ.
Công an huyện Diễn Châu tỉnh Nghệ An vừa điều tra làm rõ.
Bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi cho vay nặng lãi.
Với lãi suất hơn 180% một năm.
Trước đó, qua công tác nắm bắt tình hình.
Ra soát các cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Dịch vụ tài chính trên địa bàn huyện Diễn Châu.
Công an huyện Diễn Châu tiến hành bắt giữ khẩn cấp Đậu Văn Sơn.
Chủ cơ sở dịch vụ tài chính An Phát.
Tại xã Diễn Ngọc, thu giữ các đồ vật tài liệu liên quan.
Đến hoạt động cho vay nặng lãi gồm máy tính, điện thoại.
Tiền, giấy vay tiền và sổ sách.
Đồng thời phát hiện thu giữ 0,85 gam ma túy hồng phiến.
Từ năm 2019, các đối tượng này đã mở dịch vụ tài chính.
Và thực hiện hành vi cho vay nặng lãi.
Với lãi suất 5 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với hơn 180 một năm.
Có hàng chục cá nhân liên quan với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính hơn 200 triệu đồng.
Cơ quan công an đã tạm giữ Đậu Văn Sơn.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tạm giữ Lê Tuấn Anh về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhằm thực hiện hiệu quả các biện pháp đảm bảo ổn định.
Tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Và công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thủ đô.
Liên đoàn Lao động tp Hà Nội đã thành lập tổ ứng phó khẩn cấp.
Hỗ trợ đoàn viên người lao động bị ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Tổ gồm 9 người có nhiệm vụ phối hợp với công đoàn.
Các khu công nghiệp và chế xuất Hà Nội.
Các liên đoàn lao động quận, huyện, thị xã.
Ra soát nắm chắc số lượng đoàn viên, người lao động.
Ở từng doanh nghiệp, từng khu cụm điểm công nghiệp.
Nắm số lượng đoàn viên người lao động bị ảnh hưởng do dịch covid mười chín.
Chủ động nắm bắt, tiếp nhận và tham mưu xử lý kịp thời thông tin.
Về nhu cầu tâm tư, nguyện vọng của đoàn viên, người lao động.
Về nhu cầu được hỗ trợ.
Bên cạnh đó, tổ có trách nhiệm xây dựng kế hoạch hỗ trợ đoàn viên.
Người lao động khi bị cách ly, nghỉ việc do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Không để đoàn viên người lao động bị đói ăn, thiếu chỗ ngủ.
Tham mưu đề xuất địa điểm, phương án đặt các siêu thị không đồng.
Các điểm trung gian tiếp nhận cung cấp các mặt hàng thiết yếu.
Phục vụ người lao động phù hợp với diễn biến tình hình thực tế.
Tham mưu đề xuất với Thường trực Liên đoàn Lao động tp Hà Nội.
Làm việc với các nhà cung cấp hàng hóa thiết yếu.
Để chủ động về nguồn và phương án cung cấp hàng hóa.
Nếu tình hình có diễn biến phức tạp.
Ngoài ra, tổ đề xuất các hình thức định mức, cơ chế, nguồn kinh phí.
Hỗ trợ đoàn viên, người lao động khi bị cách ly, nghỉ việc.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhất là đoàn viên người lao động.
Bị cách ly, nghỉ việc do doanh nghiệp bị phong tỏa.
Và đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn do.
Kịp thời, hiệu quả.
Số ca nhiễm Covid mới đang leo thang từng ngày.
Nhiều người dân lo ngại các bệnh viện, cơ sở y tế bị quá tải.
Nên đã chủ động tìm phương án tự bảo vệ.
Cùng với khẩu trang, đồ bảo hộ thì máy tạo oxy.
Đang là mặt hàng được săn đón nhiều nhất hiện nay.
Chính vì vậy mà giá bán máy tạo oxy cũng được các tiểu thương.
Bán cao gấp từ 2 đến 3 lần so với trước đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Phố Phương Mai, Hà Nội.
Đây là con phố chuyên kinh doanh các thiết bị vật dụng y tế.
Hiện tại ở nhiều cửa hàng đã không còn máy tạo oxy để bán.
Còn tại một số cửa hàng, loại máy này hiện vẫn còn.
Tuy nhiên, giá bán cao hơn rất nhiều so với trước thời điểm.
Dịch bùng phát mạnh ở các tỉnh phía Nam.
Bên cạnh mặt hàng máy tạo oxy thì các bình khí oxy.
Cũng tăng từ 150.000 đồng đến 300.000 đồng một bình.
Theo các chuyên gia y tế, việc người dân mua tích trữ.
Máy tạo oxy, bình oxy là việc không cần thiết.
các bác sĩ khẳng định là bình khí oxy là một bình khí oxy

trong bệnh viện bệnh nhân covid mười chín nặng được chỉ định
Dùng máy thở oxy tùy theo mức độ bệnh.
Việc tự ý dùng máy tạo oxy không đúng cách.
Có thể gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người dân.
Và đặc biệt, nó cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Khi người dân tích trữ bình oxy trong nhà.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản thống nhất.
Dự thảo kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Đến Phú Quốc, Kiên Giang của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải lưu ý.
Cần xây dựng phương án tổng thể kỹ lưỡng.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Cho người dân địa phương và không để lây nhiễm dịch bệnh.
Từ nguồn khách quốc tế ra cộng đồng.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị cần ưu tiên.
Triển khai tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Cho người dân Phú Quốc, thực hiện phân luồng.
Giám sát khách quốc tế từ khi nhập cảnh.
Và suốt thời gian lưu trú, tham quan du lịch.
Có phương án phòng chống lây nhiễm.
Đối với lực lượng lao động trực tiếp.
Tham gia phục vụ đón khách du lịch quốc tế.
Bộ cũng đề nghị bổ sung nhiệm vụ.
Của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Là chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Lựa chọn thị trường khách du lịch quốc tế.
Hiện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đang lấy ý kiến việc thí điểm đón du khách quốc tế.
Đến Phú Quốc trong thời gian 6 tháng.
Dự kiến từ tháng 10 năm 2021.
Và được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn đầu 3 tháng, Phú Quốc dự kiến.
Đón từ 2.000 đến 3.000 khách một tháng.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến.
Giai đoạn hai 3 tháng.
Hòn đảo này dự kiến sẽ đón.
Từ 5.000 đến 10.000 khách một tháng.